Thưa quý vị, tính cho đến ngày hôm nay, tình trạng mưa lớn ở các tỉnh miền Trung đã bước sang ngày thứ 6 liên tiếp.
Trong đêm nay và ngày mai, diện mưa ở các tỉnh miền Trung vẫn xuất hiện nhiều nơi.
Vùng tâm mưa sẽ trở lại với khu vực các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Trong đó khu vực Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế sẽ lại là những vùng có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa trong đêm nay và ngày mai từ 100 cho đến 200 mm.
Vì vậy, tình trạng ngập lụt sâu, diện rộng ở các vùng trũng thấp.
Các khu đô thị tại các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho đến Quảng Nam vẫn tiếp tục diễn ra.
Do mưa lớn tiếp tục kéo dài, vì thế nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh miền Trung sẽ duy trì ở ngưỡng thấp.
Phổ biến vẫn là từ 26 đến 29 độ.
Bão đã tan nhưng gió mùa Tây Nam vẫn còn ảnh hưởng.
Vì vậy, ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn tiếp tục duy trì mưa rào và rông trên diện rộng.
Trong đó khu vực phía Bắc của Tây Nguyên, các tỉnh Kon Tum, Gia Lai và khu vực miền Tây Nam Bộ.
Sẽ là những vùng có mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở Tây Nguyên trong khoảng từ 27 đến 29 độ.
Nam Bộ miền Tây nhiệt độ từ 28 đến 31 độ, còn miền Đông nhiệt độ từ 31 đến 32 độ.
Ở các tỉnh miền Bắc tiếp tục chịu sự chi phối của khối không khí lạnh, thời tiết chưa có nhiều biến động.
Đêm và sáng sớm vùng núi trời rét từ 18 đến 20 độ, trong khi vùng đồng bằng và thủ đô Hà Nội nhiệt độ từ 20 đến 22 độ.
sáng đến ngày mai miền bắc vẫn duy trì mưa rào và rông mạnh
Trạng thái thời tiết nắng khô với nhiệt độ cao nhất trong ngày từ 28 đến 30 độ.
Thưa quý vị, bão số 6 vừa tan, ngay chiều nay trên khu vực đông bắc của Biển Đông lại hình thành một vùng áp thấp mới.
Vị trí của vùng áp thấp lúc 13 giờ chiều nay ở vào khoảng 16,5 đến 17,5 độ Vĩ Bắc, 118,5 đến 119,5 độ Kinh Đông.
Dự báo trong 24 giờ tới, vùng áp thấp di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 10 km và có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 13 h ngày 12 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 18 độ Vĩ Bắc, 116 độ Kinh Đông.
Cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 450 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh từ cấp 6 đến cấp 7, giật cấp 9.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng từ 15 đến 20 km và có khả năng mạnh thêm.
Thông tin về áp thấp nhiệt đới này sẽ được chúng tôi cập nhật trong những bản tin tiếp theo.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố.